Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng về tổng dọn vệ sinh môi trường trên địa bàn.
Để đón Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Vào những ngày cuối tuần, người dân đồng loạt tổng dọn vệ sinh môi trường.
Tại tất cả các quận, huyện, phường, xã để đón Tết Canh Tý 2020.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu các đơn vị địa phương thông báo tuyên truyền.
Việc không thu gom rác thải sinh hoạt trong 3 ngày Tết.
Và yêu cầu các cơ quan, tổ chức, cá nhân và hộ gia đình.
Không được đưa rác ra đường, khu công cộng trong 3 ngày Tết.
Công tác vệ sinh môi trường, thu gom vận chuyển rác thải.
Thực hiện đầy đủ trở lại từ ngày 28 tháng 1 năm 2020.
Tức là từ ngày mùng 4 Tết Canh Tý.
Ủy ban nhân dân các quận huyện kiểm tra chặt chẽ việc đốt vàng mã.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán nhằm bảo đảm vệ sinh môi trường.
Mỹ quan đô thị và an toàn.
Các tổ chức cá nhân có hoạt động vui chơi giải trí, văn hóa văn nghệ, thương mại.
Chủ động phối hợp với các đơn vị thực hiện dịch vụ vệ sinh.
Để bảo đảm cảnh quan vệ sinh môi trường.